Trong đợt dịch này, việc ở nhà quá lâu khiến thú chơi này bắt đầu quay trở lại.
Khi đã quá nhàm chán với các thú cưng thông thường như chó, mèo, cá cảnh.
Giới trẻ có xu hướng lựa chọn các thú cưng độc lạ, khác biệt như rắn, trăn, các loài bò sát, cá sấu cảnh, nhện, rùa.
Một trong những thú cưng vô cùng được ưa chuộng phải kể đến nhện Tarantula.
Với kích thước lớn, hình thù rất ấn tượng và không tốn nhiều công chăm sóc.
Nhiều người không tiếc chi số tiền lớn để sở hữu các loại nhện khác nhau.
Anh Lộc là một trong những người chơi các loại động vật lạ từ năm 13 tuổi.
Bao gồm cả trăn, rắn, các loài bò sát và nhện.
Anh Lộc nhận thấy các loài bò sát không có vấn đề gì đáng ngại.
Nhưng với loài nhện cần đặc biệt cẩn thận vì hầu hết chúng đều có nọc độc.
Là trông cái ngoại hình của những loài bò sát là nhện trông nó khá là hầm hố hơn là chó và mèo. Đối với bò sát thì không có lưu ý gì đặc biệt cả. Chỉ.
Có nhện thì là một loài cũng có tốc độ và nọc độc cũng khá là đáng kể.
Cho nên là đối với những ai mà mới chơi về bộ môn thú cưng độc lạ này.
Thì nên chú ý những cái lưu ý về quá trình nuôi nhện.
Dù loài nhện này có tuổi thọ cao và dễ chăm sóc.
Nhưng anh Lộc cũng lưu ý những ai mới bắt đầu chơi.
Nên hiểu rõ đặc tính của chúng để tránh rủi ro đối với bản thân và những người xung quanh.
Bản thân anh đã gặp rất nhiều trường hợp các thành viên trong hội yêu nhện.
Từng bị nhện cắn hay tấn công.
Đối với những dòng nhện mà có lượng nọc độc nhẹ.
Thì là nó chỉ gây sưng tấy cho nạn nhân trong thời gian rất là ngắn.
Từ 1 đến 2 giờ đồng hồ thôi.
Còn đối với những loài nhện mà có hàm lượng nọc độc nặng.
Thì là có thể gây cho khiến cho nạn nhân là hôn mê.
Hoặc là nặng hơn là có thể là bị hoại tử.
Cái vùng vị trí bị cắn.
Đối với một số dòng nhện thì không có nọc độc.
Không có khả năng tấn công bằng nanh.
Thì là chúng sẽ sử dụng lông ngứa để phòng vệ.
Mới đầu thì mình nên chọn những cái dòng nhện nào nó thuộc loại hiền và chậm.
Thì để bắt đầu là mình làm quen với tính cách của bọn chúng.
Sau khi mà mình đã có kinh nghiệm.
Thì mình có thể chuyển sang các dòng nhện ở mức độ cao hơn.
Khi nhu cầu mua thú cưng độc.
Lạ tăng cao.
Thị trường mua bán các loài động vật này theo đó cũng rất nhộn nhịp.
Có mặt ở một cửa hàng chuyên bán các loài rùa cảnh, ba ba cảnh.
Chủ cửa hàng cho biết các loài rùa này đều là rùa ăn thịt.
Đang bán rất chạy.
Đặc biệt là những con nhanh nhẹn, đốc mồi liên tục.
Albino này. Đây là Baba albino.
Không phải rùa, còn kia mới là rùa.
Ăn thịt mà. Mình bán cho bọn học sinh nhiều mà. Còn toàn bọn choai choai, bọn thanh niên nên nó.
Như này này. Nó thích như này, nó nghịch, nó nhử nhử, nó đi nhử.
Nhử nhử xong nó đớp này.
xong nó rớt rồi
Có những cái tên tiếng Anh rất bắt tai.
Nhưng nguồn gốc của loài rùa và ba ba này lại đến từ Thái Lan và Trung Quốc.
Chủ cửa hàng cũng lưu ý về việc cầm sờ các loài vật này để tránh bị cắn.
nước nào ạ chị bọn này là nước nào

còn cái này là nhập ở trung quốc về

nhưng mà mình lấy hàng của đường lấy hàng của trung quốc
Nó thì nó nhiều nhiều nơi ấy, nhưng mà mình lấy hàng chủ yếu lấy hàng bên Trung Quốc, nó ngay ngay mình ấy, chi phí vận chuyển các thứ nó đấy thì mới có giá 250, 350.
khi phí vật chuyển ra từ đó

Cắn mà. Hiền.
nó cắn hả
Tại một cửa hàng khác có đa dạng các loại thú độc lạ hơn.
Như trăn, rắn, rồng Nam Mỹ, rồng Úc.
Theo người bán thì hầu hết các loài động vật này đều đã được thuần hóa.
Nên không có khả năng gây hại cho.
Người. Mọi người thường nghĩ là bò sát thì nó cứ kiểu hung dữ hung dữ.
Xong rồi nó cứ này nọ thế kia cho nó ăn cả chó mèo.
Bọn này nuôi á, nuôi mình cho.
Quen với nó rồi ấy. Thế là nó cũng hầu như là nó gần như nó thuần mình rồi. Khoảng.
Tuy nhiên, đối với những loài động vật đến từ hoang dã.
Và sống nhờ ăn thịt những con thú khác.
Thật khó kiểm soát được việc lây nhiễm dịch bệnh từ các loài vật này.
Bọn này thì sang ăn kiểu chuột kia các thứ Săn rắn. Nhái.
Mà. Ờ. Ăn Nó không ăn.

Hai con giống loài khác nhau thì nó sẽ có cái tính lãnh thổ cắn nhau.
Con đực ở nhau cũng sẽ cắn nhau, nhưng mà hai con vào cùng size với nhau thì lại không sao. Con này với con này là cùng.
Loại nhưng con này nó lại nhỏ hơn so với những con này. Bây giờ cho thả vào thì con to đớp con bé thôi.
Đã có rất nhiều cảnh báo về rùa cảnh và các loài bò sát.
Thường truyền nhiễm một loại vi khuẩn có tên là Salmonella qua phân của chúng.
Vi khuẩn này được truyền qua người khi chúng ta chạm trực tiếp vào chúng.
Trẻ sơ sinh và người già bị nhiễm sẽ khó điều trị hơn.
Ông Nguyễn Hải Đăng, bác sĩ thú y Bệnh viện Thú y Hải Đăng.
Cũng khuyến cáo việc nuôi các loài côn trùng hay bò sát.
Được đưa từ hoang dã về Việt Nam làm thú cảnh.
Vì có loài sẽ mang nọc độc gây nguy hiểm.
Trong trường hợp không có độc thì vẫn phải rất cẩn thận.
Vì các loài này không thuần hóa được như chó mèo.
Nên khả năng gây thương tích rất cao.
Và đặc biệt là khả năng lây lan các dịch bệnh không rõ nguồn gốc.
Dù là pet nhưng mà ví dụ như những các dòng về côn trùng, nhện.
Rồi là những dạng khác thì mỗi loài nó có các bệnh khác nhau.
Nhưng nói chung là về hoang dã thì các loài thì ta không lường hết được.
Có nghĩa là có những căn bệnh ta chưa thể biết trước được.
Và hai nữa là nói càng về hoang dã, càng về độc lạ.
Thì cái việc phòng bệnh ít được chú ý hơn.
Để vật nuôi cũng như người nuôi được an toàn, trước khi nuôi cần phải.
Tìm hiểu rõ nguồn gốc xuất xứ, đọc các sách hướng dẫn về thú nuôi.
Tiến hành khám bệnh tổng quát.
Chuồng nuôi phải bảo đảm vững chắc.

các bác sĩ thú y có thể tìm hiểu rõ nguồn gốc xuất xứ đọc các sách hướng dẫn về thú nuôi
tiến hành khám bệnh tổng quát
Đặc biệt cần chú ý không nuôi nhốt những loài thú đã bị nhà.